Thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng và lãnh đạo Bộ Công an.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C46 đang điều tra xác minh sai phạm trong việc Tổng công ty Viễn thông Mobifone.
Mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Căn cứ kết quả điều tra đến nay và tài liệu chứng cứ thu thập được ngày 10 tháng 7 năm 2018.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C46 đã ra các quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Tổng công ty Viễn thông Mobifone, Bộ Thông tin và Truyền thông và các đơn vị liên quan.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Lê Nam Trà.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Viễn thông Mobifone.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Phạm Đình Trọng.
Vụ trưởng Vụ Quản lý Doanh nghiệp, Bộ Thông tin và Truyền thông về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng làm rõ hành vi phạm tội của hai bị can và mở rộng điều tra vụ án.